Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022, sáng nay ngày 17 tháng 7.
Tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, công viên Thống Nhất, Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ubnd tp Hà Nội.
Đã tổ chức lễ khánh thành tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ.
Công trình văn hóa có ý nghĩa biểu tượng mang giá trị nhân văn sâu sắc.
Của lực lượng công an nhân dân.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ được xây dựng với mục đích tôn vinh.
Sự hy sinh cống hiến của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát.
Nhân dân nói riêng trong sự nghiệp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân. Đây là công trình văn hóa mang ý nghĩa chính trị.
Lịch sử giáo dục truyền thống, nơi tổ chức các hoạt động tuyên truyền giáo dục truyền thống.
Cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ và nâng cao ý thức cho nhân dân luôn chấp hành tốt.
Các quy định về đảm bảo an ninh trật tự, nhất là an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không chỉ là công trình có ý nghĩa với riêng.
Lực lượng công an nhân dân mà còn là công trình văn hóa kiến trúc đặc sắc, tiêu biểu.
Góp phần nâng tầm giá trị cảnh quan đô thị và trở thành điểm đến hấp dẫn du khách khi đến với thủ đô.